Tiếp vào nạn nhân. Lúc này em trai chị Trang là anh Đào Hùng nghe tiếng động từ trong nhà lao ra cũng bị đối tượng dùng búa đánh liên tiếp, sau đó đối tượng lên xe máy tẩu thoát khỏi hiện trường. Chị Trang và anh Hùng được đưa đi cấp cứu, hiện chị Trang đang trong tình trạng nguy kịch. Do tính chất phức tạp của vụ án, Công an tỉnh Bình Thuận đã báo cáo và đề nghị Cục Cảnh sát Hình sự phối hợp chỉ đạo. Vào cuộc điều tra truy xét, các trinh sát đã xác định đối tượng gây án là Mai Quốc Nam, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại phường Dịch Vọng, quận Cầu Giấy, Hà Nội. Nam là đối tượng nghiện ma túy, có một tiền án về hành vi cướp tài sản, sống lang thang tại nhiều địa phương. Sau khi gây án tại Bình Thuận, đến ngày 3 tháng 6, Nam ra đến Hà Nội và đưa chiếc xe máy vào một cửa hàng để sơn lại xe. Ngày 4 tháng 6, Nam mua ma túy đá đem đến nhà đối tượng Trần Thượng Thẩm, sinh
Là đối tượng vừa đi cai nghiện về tại địa chỉ 253 Kim Mã, Ba Đình và đã sử dụng ma túy đá hai lần tại đây.
Khoảng 5 giờ sáng ngày 5 tháng 6, sau khi sử dụng ma túy đá, do lo sợ bị bắt.
Nam đã trốn lên tầng tum ngôi nhà số 215 Kim Mã.
Cục Cảnh sát Hình sự đã phối hợp với Công an tp Hà Nội huy động hơn 100 cán bộ chiến sĩ.
Tính toán các phương án vây bắt đối tượng, đồng thời kêu gọi đối tượng ra đầu thú.
Đến 8 giờ sáng, đối tượng Mai Quốc Nam đã bị ban chuyên án bắt giữ.
Hiện đối tượng đã được di lý về công an tỉnh Bình Thuận để tiếp tục điều tra mở rộng.
Thưa quý vị, đến sáng ngày hôm nay, lực lượng chức năng vẫn tiếp tục tổ chức truy bắt Triệu Quân Sự.
Quê quán tại huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên, tại khu vực đèo Hải Vân.
Thuộc địa phận phường Hòa Hiệp Bắc, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Đây là phạm nhân nguy hiểm vượt ngục T10 thuộc quân khu 5.
Dù thấm mệt sau gần 30 giờ căng sức truy tìm đối tượng.
Thế nhưng các chiến sĩ công an, quân đội vẫn không rời hiện trường.
Quyết tâm không để đối tượng lợi dụng đêm tối tẩu thoát.
Lực lượng công an quân đội đã sử dụng flycam để hỗ trợ phát hiện nơi đối tượng Triệu Quân Sự.
Có thể lẩn trốn trong rừng.
Sử dụng flycam sẽ giúp cho cơ quan chức năng quan sát diện rộng.
Nhất là các khu đất trống trong rừng và trên đèo.
Theo lãnh đạo Công an thành phố Đà Nẵng, phạm nhân này mang án tù chung thân.
Đã nhiều lần gây án và trốn ngục, cần có biện pháp cứng rắn.
Trường hợp bị phát hiện nếu chống cự có thể tiêu diệt.
Ngày hôm qua, dù điều kiện thời tiết nắng nóng gay gắt.
Cơ quan chức năng đã huy động lực lượng công an, biên phòng.
Các đơn vị của quân khu 5 tham gia truy bắt Triệu Quân Sự.
Lực lượng truy bắt cũng truy tìm dọc ven suối và các nhà dân.
Nơi phạm nhân lẩn trốn có thể tìm đến lấy nguồn thức ăn nước uống.
Phụ trách công tác truy bắt đối tượng tại đèo Hải Vân.
Thượng tá Trần Cảnh, Phó trưởng phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng cho biết.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ các đơn vị thuộc công an thành phố Đà Nẵng làm chủ công.
Phối hợp với lực lượng quân sự tổ chức tìm kiếm, truy bắt đối tượng trong 2 ngày qua.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang cho biết.
Đơn vị vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam Lê Hoàng Nam.
Trú tại ấp Long Phú, xã Long Giang, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang về tội cố ý gây thương tích.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, năm 2019, Nguyễn Văn Tiến, chú xã Long Điền B, huyện Chợ Mới.
Có quan hệ tình cảm với một bạn gái chú xã Long Giang, huyện Chợ Mới.
Được một thời gian thì cả hai chấm dứt mối quan hệ.
Khoảng đầu năm 2020, cô gái này nảy sinh tình cảm với Lê Hoàng Nam.
Sau đó Tiến và Nam nảy sinh mâu thuẫn về vấn đề này.
Nên hai bên gặp nhau để giải quyết mâu thuẫn.
Trong lúc đánh nhau, Nam bị té ngã và nhặt được một thanh sắt bằng kim loại dài khoảng 20 cm.
Đánh nhiều cái vào người Tiến nên Tiến bỏ chạy.
Nam tiếp tục truy đuổi và dùng thanh sắt nói trên đánh Tiến gây thương tích nặng.
Cho đến khi mọi người xung quanh phát hiện và đến can ngăn thì Nam mới dừng tay và bỏ đi.
Tiến được gia đình đưa đến bệnh viện để cấp cứu và điều trị.
Đến ngày 22 tháng 1 năm 2020 thì xuất viện với tỷ lệ thương tích là 17.
Công an thành phố Mỹ.
Tho, tỉnh Tiền Giang vừa bắt giữ đối tượng Đoàn Công Thái, trú tại phường 7, thành phố Mỹ Tho.
Về hành vi cướp giật tài sản.
Đối tượng đã có một tiền án về tội cưỡng đoạt tài sản.
Tại cơ quan công an, Thái khai nhận trưa ngày 28 tháng 5, Thái điều khiển xe mô tô.
Đến đoạn đường thuộc khu phố 10 phường 5 thành phố Mỹ Tho.
Giật chiếc cặp để trên sàn xe mô tô của một phụ nữ lưu thông cùng chiều rồi tẩu thoát.
Trong cặp có 4.500.000 đồng, một chiếc điện thoại di động iPhone 8 Plus.
Trị giá gần 16 triệu đồng.
Đến mười 19 h ngày 28 tháng 5, Thái trở về nhà trọ ở ấp 2, xã Đạo Thạnh.
Thì bị công an thành phố Mỹ Tho bắt giữ.
Thưa quý vị, một băng nhóm chuyên thuê xe ô tô đi dàn dựng cảnh móc túi của người dân.
Vừa bị đội điều tra tổng hợp của công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Triệt xóa thành công.
Nhóm này gồm Võ Ngọc Thạnh, trú tại xã Mỹ Chánh, huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định.
Phan Văn Toàn trú tại xã Lâm Sơn, huyện Ninh Sơn.
Tỉnh Ninh Thuận và một đối tượng nữ tên Lan trú tại tỉnh Đắk Lắc.
Chưa rõ nhân thân lai lịch, hiện đã bỏ trốn.
Theo lời khai ban đầu, do có mối quan hệ quen biết từ trước.
Nên ngày 31 tháng 5, Thạnh và Toàn rủ nhau lên thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Tại đây cả hai đã móc nối với đối tượng Lan.
Sau đó cả ba thuê nhà nghỉ ở lại rồi lên kế hoạch thuê xe ô tô 7 chỗ.
Làm phương tiện giả vờ vận chuyển hành khách để thực hiện hành vi móc túi.
Sau khi bàn bạc cụ thể, Thạnh là người lái xe, Toàn và Lan ngồi băng ghế sau.
Sau đó cả ba điều khiển xe đi trên các tuyến phố thành phố Buôn Ma Thuột.
Khi thấy người nào đón xe là chúng dừng lại rồi treo kéo khách lên xe.
Khách nói đi đến đâu chúng cũng chở.
Khi khách đã lên xe thì Toàn và Lan sẽ ra tay móc túi.
Lấy cắp tài sản rồi tìm cách đuổi khách xuống.
Tôi là lái xe.
Sau là cái dịp mà ngày dịch bệnh tôi có rảnh rỗi thất nghiệp.
Là cái lên trên Đắk Lắk này.
Sau đó là liên hệ với Toàn thuê một chiếc xe 7 chỗ.
Sau đó hẹn Toàn với chị Lan để gặp, để đi làm.
Thì tôi là lái xe, còn Toàn là ngồi sau thì cho khách lên.
Rồi lấy cơ hội để lấy tiền của người ta.
Bước đầu các đối tượng khai nhận chỉ trong một tuần qua.
chúng đã dụ khách lên xe và tự nhiên đưa khách lên xe
Và thực hiện được 3 vụ móc túi với số tiền chiếm đoạt trên 10 triệu đồng.
Toàn bộ số tiền này cả ba đã chia nhau tiêu xài cá nhân.
Qua cái vụ việc này, chúng tôi muốn khuyến cáo người dân hai vấn đề.
Cái thứ nhất là những ai là bị hại của cái nhóm đối tượng này.
Với phương thức thủ đoạn như trên.
Thì đề nghị liên hệ ngay với cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột để trình báo nội dung.
Chúng tôi có căn cứ xử lý đối tượng thêm các hành vi.
Trộm khác. Cái vấn đề thứ hai, cảnh báo người dân khi đón xe mà xe dù.
Xe không rõ các cái hãng và xe, đặc biệt là các cái loại xe mà 7 chỗ.
Đưa đón trong cái địa bàn phạm vi các tuyến huyện.
Hoặc các tuyến liên tỉnh thì phải hết sức cảnh giác.
Với phương thức thủ đoạn của nhóm đối tượng này.
Khi lên thì các đối tượng sẽ nhanh chóng thực hiện hành vi móc túi.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đã ra quyết định tạm giữ hình sự 3 tháng.
Đối với Thạnh và Toàn.
Để tiếp tục điều tra mở rộng, đồng thời truy bắt đối tượng Lan.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Một điểm đánh bạc dưới hình thức chơi cờ cá ngựa ăn thua bằng tiền.
Tại một quán cà phê thuộc phường 3 thành phố Sóc Trăng.
Vừa bị công an thành phố Sóc Trăng triệt xóa vào trưa ngày hôm qua năm tháng 6.
Lực lượng công an bất ngờ ập vào quán cà phê thuộc đường 30 tháng 4.
Khóm 2 phường 3 thành phố Sóc Trăng do bà Tạ Kiều Sương làm chủ.
Tại đây, cơ quan công an bắt quả tang 9 đối tượng.
Đang sát phạt nhau dưới hình thức chơi cờ cá ngựa ăn thua bằng tiền.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng chức năng lập biên bản tạm giữ số tiền.
Trên 32 triệu đồng cùng một số tăng vật có liên quan.
Điểm đánh bạc trên do bà Sương tổ chức và trực tiếp thu tiền sâu.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Sóc Trăng tiến hành xử lý các đối tượng.
Hai đường dây hoạt động mua bán hóa đơn với số tiền lên đến hàng nghìn tỷ đồng.
Vừa bị công an tỉnh Phú Thọ đấu tranh bóc gỡ thành công.
Đáng chú ý là các đối tượng trong đường dây này đã sử dụng giấy tờ tùy thân giả.
Để thành lập nhiều công ty nhằm phát hành hóa đơn giá trị gia tăng khống.
Cho nhiều đơn vị doanh nghiệp trên địa bàn khắp cả nước.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Phú Thọ phát hiện.
Nhiều doanh nghiệp tại địa bàn tỉnh Phú Thọ có dấu hiệu mua bán hóa đơn giá trị gia tăng trái phép.
Của các doanh nghiệp tại Yên Bái, Thành phố Hồ Chí Minh với số lượng lớn để kê khai, hợp thức hóa hàng hóa mua vào.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an đã làm rõ hành vi phạm tội của Doãn Ngọc Huy cùng ba đối tượng khác.
Huy đã chỉ đạo Trần Khánh Hưng sử dụng Facebook có tên Tony Trần.
Đăng thông tin hỗ trợ công ty xuất hóa đơn để giao bán hóa đơn trên mạng.
Tìm người mua với giá bán bằng 3% giá trị hàng hóa khống ghi trên hóa đơn.
Để hợp thức hóa thủ tục thanh toán qua ngân hàng cho các hóa đơn khống.
Nhóm của Huy đề nghị người mua ký khống ủy nhiệm chi và giấy giới thiệu.
Sau đó, Huy thuê Nguyễn Duy Thanh sinh năm 1987 và Nguyễn Xuân Lộc sinh năm 1992.
Đều trú tại tp Hcm, câu kết với các nhân viên chi nhánh ngân hàng làm thủ tục thanh toán khống trên hệ thống ngân hàng.
Với thủ đoạn này, trong thời gian từ năm 2018 đến năm 2019.
Nhóm của Huy đã bán hàng nghìn hóa đơn giá trị gia tăng với doanh số gần 2.000 tỷ đồng.
Thu lợi bất chính khoảng 60 tỷ đồng.
Các đối tượng cấu kết với nhân viên các chi nhánh ngân hàng.
Để thực hiện các giao dịch thanh toán khống trên hệ thống ngân hàng.
Bản chất là không có tiền thanh toán.
Và đây là một cái điều kiện mà đối với tất cả các tội phạm mua bán trái phép hóa đơn.
Đều phải thực hiện được các thủ tục thanh toán qua ngân hàng.
Thì các hóa đơn khống mới có giá trị sử dụng.
Do đó mà các đối tượng đã cấu kết với nhân viên ngân hàng.
Và thực hiện các thủ tục thanh toán khống trên hệ thống, bản chất là không có tiền.
Và đây là một thủ đoạn mà các vụ án.
Trước đây chúng tôi đã điều tra rất nhiều vụ án mua bán trái phép hóa đơn.
Nhưng chưa có cái thủ đoạn này.
Cùng thời điểm này, Công an thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ cũng đã điều tra.
Làm rõ vụ mua bán hóa đơn trái phép do đối tượng Hà Đình Đoàn điều hành.
Trong thời gian từ tháng 7 năm 2019 đến tháng 1 năm 2020.
Đoàn đã sử dụng 3 công ty đều do Đoàn làm giám đốc, trực tiếp điều hành.
Để ký khống và lập khống 13 hồ sơ thi công các hạng mục công trình.
Thuộc dự án nông lâm nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Với chủ đầu tư là công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàng Lan.
Ở tại Lào Cai do Nguyễn Thị Nga làm giám đốc.
Đoàn đã sử dụng ba công ty trên để xuất khống 13 hóa đơn giá trị gia tăng.
Theo các hợp đồng xây dựng cho công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàng Lan.
Với tổng số tiền ghi trên hóa đơn là 166 tỷ đồng.
Đoàn thu lợi bất chính gần 9 tỷ đồng.
Rõ ràng qua các chuyên án này đã cho thấy lỗ hổng trong quản lý hóa đơn giá trị gia tăng.
Đang bị các đối tượng tội phạm lợi dụng.
Về phía cơ quan điều tra thì theo chúng tôi đề xuất.
Thì nên có những quy định chặt chẽ về việc là khi đăng ký thành lập các doanh nghiệp.
Cũng như thực hiện kê khai thuế đối với các doanh nghiệp.
Cũng như việc là mở tài khoản giao dịch của các doanh nghiệp.
Bởi vì đây chính là cái điểm mắt xích mà các đối tượng đã lợi dụng.
Để có những cái sử dụng các giấy tờ giả và đăng ký.

Doanh nghiệp có thể nói là doanh nghiệp ma.
Sau đó xuất hóa đơn, hoạt động trong thời gian rất ngắn.
Là giải thể doanh nghiệp và bỏ hết tất cả các tài liệu.
Mà nếu như sau này có việc vi phạm pháp luật xảy ra.
Thì các cơ quan chức năng cũng không truy nguyên được đối tượng thành lập các doanh nghiệp này.
Tình trạng tội phạm mua bán hóa đơn giá trị gia tăng diễn biến phức tạp.
Với phương thức và thủ đoạn ngày càng tinh vi.
Thực tế này không chỉ làm thất thoát ngân sách nhà nước.
Mà còn ảnh hưởng đến hoạt động kinh doanh của các doanh nghiệp làm ăn hợp pháp.
Việc khám phá thành công các chuyên án này.
Thể hiện tinh thần quyết tâm đấu tranh với tội phạm của Công an tỉnh Phú Thọ.
Không để tội phạm hoạt động lộng hành.
Qua đó nâng cao tinh thần cảnh giác của các cơ quan, tổ chức và nhân dân trên địa bàn.
Chiều qua mùng 5 tháng 6, một vụ đuối nước thương tâm đã xảy ra trên địa bàn xã Hoàn Cần.
Hàm Cần, huyện Hàm Thuận Nam của tỉnh Bình Thuận.
Làm ba học sinh tiểu học tử vong.
Ba em học sinh bị đuối nước đều sống ở thôn 3 xã Hàm Cần.
Và là học sinh của trường tiểu học Hàm Thạnh 2, huyện Hàm Thuận Nam.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 15 h ngày 5 tháng 6.
Một nhóm nam học sinh rủ nhau đi tắm sông ở đoạn qua thôn 3 xã Hàm Cần.
Trong số này có hai em ngồi trên bờ chơi.
Ba em học sinh nói trên đã xuống sông tắm và bị đuối nước.
Thế vậy hai em ngồi trên đã chi hô kêu cứu.
Người dân địa phương đã hô hoán và đến ứng cứu.
Tuy nhiên khi mọi người đến thì cả ba em đã bị chìm.
Sau 1 giờ tổ chức tìm kiếm, thi thể của ba em đã được tìm thấy.
Và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội gây rối trật tự công cộng. Đối tượng Đỗ Thị Thu, sinh năm 1968, hộ khẩu thường trú tại phố Thành Bắc, phường Quảng Thành, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa. Và đối tượng Nguyễn Tiến Tùng, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú.
Tại số nhà 30 Tiền Phương, phường Trường Thi, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Cũng phạm tội gây rối trật tự công cộng và phải nhận quyết định truy nã.
Của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Lê Bá Minh, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú.
Tại khu phố 6, phường Bắc Sơn, thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.